Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tiến 3 năm 6 tháng tù giam, Sam Hoàng Sơn 3 năm tù giam cùng với tội cướp giật tài sản. Một tụ điểm mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn ấp Thạnh Đức, xã Long Đức, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng vừa bị công an huyện Long Phú phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá, bắt giữ 6 đối tượng. Tại số nhà 372 ấp Thạnh Đức, xã Long Đức, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Ung Khương Thiện, trú tại tỉnh Sóc Trăng, đang bán ma túy cho Nguyễn Văn Bình, trú tại huyện Long Phú và tổ chức cho 4 đối tượng khác sử dụng ma túy đá.
Bịch ma túy đá, trên 5 triệu đồng tiền mặt, các dụng cụ để sử dụng ma túy đá, hai súng bắn cồn, 5 cây mã tấu, 3 cây dao kim loại tự chế và một số tang vật có liên quan là tang vật thu giữ được.
Qua làm việc, đối tượng Thiện khai nhận số ma túy trên được mua từ thành phố Cần Thơ để sử dụng và bán lại cho các con nghiện.
Thực tế thì tình trạng thanh thiếu niên đua đòi sử dụng chất gây nghiện chết người này mà chưa nhận thức đúng về tác hại của nó.
Đang có chiều hướng gia tăng.
Và địa điểm phổ biến mà các thanh thiếu niên sử dụng ma túy tổng hợp là các nhà nghỉ, khách sạn và quán karaoke.
Việc liên tiếp phát hiện bắt giữ hai vụ mua bán và sử dụng ma túy tổng hợp trong quán karaoke chỉ trong vòng chưa đầy nửa tháng trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã cho thấy ma túy tổng hợp trong giới trẻ đang diễn biến phức tạp.
Đây là những hình ảnh được chúng tôi ghi lại vào lúc 23 giờ đêm ngày 25 tháng 8.
Khi lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ bất ngờ tiến hành kiểm tra hành chính tại phòng VIP 4 quán karaoke Thanh Tuyền thuộc địa chỉ tổ 2, khu 8, phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tại đây, cơ quan công an phát hiện có ba đôi nam nữ đang hát karaoke có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra bằng que thử, cả 6 đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Bước đầu, các đối tượng trên khai nhận đã mua ma túy tổng hợp hay còn gọi là thuốc lắc của Lý Ái Linh, sinh năm 1991.
Quê ở thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Linh tại đội 5 phường Minh Nông, thành phố Việt Trì.
Cơ quan công an đã thu giữ 57 viên thuốc lắc, 6 gói ketamin và 13 triệu đồng tiền mặt.
Hiện nay em đang là nhân viên của quán karaoke Thanh Tuyền. Số lượng thanh niên đến quán karaoke Thanh Tuyền chơi, một phần biết em, và khi biết em họ có nhờ em mua thuốc lắc và em có xuống Hà Nội để nhập hàng về. Giá nhập vào là 300 một viên và khi về bán 500 một viên. Từ đầu năm 2016 đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ sử dụng ma túy tổng hợp tại các quán karaoke, khách sạn và nhà nghỉ.
Trước đó vào hồi 00 giờ 10 phút ngày 13 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã phát hiện bắt quả tang một số đối tượng đang sử dụng ma túy đá tại phòng VIP 301, Kinh doanh rất quán karaoke Ruby thuộc tổ 60 khu đô thị Minh Phương, phường Minh Phương, thành phố Việt Trì. Bia Coca này hay là
Điều đáng nói là đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp tại các quán karaoke, hầu hết tuổi đời còn rất trẻ, trong đó nhiều đối tượng hiện đang là học sinh, sinh viên các trường đại học và cao đẳng.
Qua đây thì cảnh báo.
Với các nhà hàng karaoke phải chấp hành tốt các quy định đã cam kết.
Và thứ hai nữa là phải cảnh giác đối với các đối tượng hát karaoke quá giờ.
Khi đã hát karaoke quá rồi thường dẫn đến cái việc là sử dụng ma túy tổng hợp mà các đối tượng thường sử dụng thì là hiện nay phổ biến là thuốc lắc và ketamin.
Để ngăn chặn tình trạng sử dụng ma túy tổng hợp, đòi hỏi chủ các nhà nghỉ, khách sạn, quán karaoke cần thực hiện nghiêm các quy định về an ninh trật tự.
Tăng cường kiểm tra giám sát đối với các trường hợp khách hàng có biểu hiện nghi vấn.
Đi liền với đó, lực lượng công an cơ sở, nhất là công an xã, phường, cảnh sát khu vực, cần tăng cường công tác kiểm tra.
Kiên quyết xử lý các trường hợp không khai báo tạm vắng, tạm trú, các trường hợp quán karaoke cho khách hàng hát quá thời gian quy định.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Công an thị xã Quảng Yên vừa tiến hành kiểm tra bắt giữ hai phương tiện có hành vi hút cát trái phép.
Hai tàu bị bắt là HP 0414 do Nguyễn Bá Tuấn trú tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng điều khiển và tàu xi măng biển kiểm soát HP 5869 do Hoàng Văn Tư trú tại huyện Thanh Hà, Hải Dương điều khiển.
Thời điểm bắt giữ trên tàu có 8 máy nổ có gắn ống hút công suất 20 mã lực một máy và đã hút được khoảng 40 mét khối cát.
Trước đó một ngày, phòng cảnh sát đường thủy cũng đã bắt quả tang tàu HP 0401 trọng tải 100 tấn, công suất 48 mã lực do Bùi Công Chính trú tại huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa đang hút cát trái phép tại đây.
Phòng cảnh sát đường thủy đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính và buộc các đối tượng trên hoàn nguyên số cát đã khai thác trái phép theo quy định.